Nhằm kết nối giới golfer và phát triển mạnh mẽ hơn nữa phong trào chơi gôn của cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như mang ý nghĩa nhân văn cao cả khi kết nối các hoạt động của cộng đồng.
Trong tuần, giải vô địch các câu lạc bộ gôn Hà Nội lần thứ hai GFS Cup đã được tổ chức tại sân gôn Long Biên, Hà Nội.
Tập đoàn GFS là nhà tài trợ xứng danh cho sự kiện này.
Câu lạc bộ golf với 408 golfer chính thức đến từ các câu lạc bộ trên địa bàn Hà Nội.
Đã cùng nhau tranh tài để giành cúp vô địch danh giá.
Trong đó 12 thành viên là đại diện của mỗi đội, là các golfer nghiệp dư được tuyển chọn kỹ lưỡng đến từ Việt Nam và nước ngoài.
Giải vô địch các câu lạc bộ golf Hà Nội lần thứ hai được chia làm 4 bảng A, B, C, D và tổ chức theo thể thức đồng đội.
Cụ thể về công tác thi đấu, mỗi đội sẽ cử ra 12 golfer chính thức và 4 golfer dự bị.
Kết quả thi đấu của các câu lạc bộ là điểm tổng hợp của 12 thành viên.
Các thành viên sẽ thi đấu theo thể thức đấu gậy trực tiếp.
Tính điểm nét dựa trên handicap đã đăng ký.
Diễn biến giải đấu đều được live stream trên YouTube của giải.
Cơ cấu giải thưởng bao gồm một đội giải nhất sẽ giành cúp vô địch, một đội nhì, một đội ba và một đội phong cách.
Bên cạnh cơ cấu giải, các vận động viên còn có cơ hội nhận được nhiều phần quà đặc biệt và giá trị như.
Căn hộ trung cư Five Star Garden sang trọng và đẳng cấp, trị giá hàng tỷ đồng cho mỗi giải SIO từ GFS.
Bộ nội thất trị giá hàng tỷ đồng, chuyến du lịch trị giá 300 triệu đồng cùng nhiều phần thưởng khác.
Giải đấu diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 7 tại sân góp Long Biên, Hà Nội.
Đây là giải đấu uy tín thường niên có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.